Nói đến những ca khúc về biển đảo, không thể không nhắc đến ca khúc Nơi đảo xa của nhạc sĩ Thế Song.
Giữa nhiều bài hát nói về tình yêu biển đảo quê hương, ca khúc Nơi đảo xa của ông tạo được những nét riêng.
Với ca từ nhẹ nhàng, bay bổng, gây được nhiều xúc cảm cho những người yêu nhạc.
Đặc biệt là những người lính đang ngày đêm canh giữ hải đảo xa xôi.
Trước khi đến với ca khúc này, mời quý vị và các bạn điểm qua những hoạt động văn hóa văn nghệ nổi bật đã diễn ra tuần qua. Vừa qua.
Được 1.327 tác phẩm. Cuộc thi góp phần lan tỏa những thông điệp hay, ý nghĩa của chính các em học sinh sinh viên về cách phòng chống dịch COVID-19.
Mới đây tại Hà Nội, Nhà xuất bản Phụ nữ kết hợp với tổ chức tài chính vi mô Tình Thương đã tổ chức buổi ra mắt cuốn sách.
Con đã về nhà và tổng kết chiến dịch bán sách gây quỹ ủng hộ phụ nữ khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Con đã về nhà.
Ký họa cách ly dịch COVID-19 không chỉ phản ánh cuộc sống sinh hoạt trong khu cách ly mà còn cho thấy giá trị của tình người trong biến cố, về cách lựa chọn thái độ sống.
Ban tổ chức đặt mục tiêu ban đầu bán 1.000 cuốn sách này để gây quỹ trong vòng 3 tháng.
Tuy nhiên, sau 2 tuần đã vượt mục tiêu với hơn 1.200 cuốn sách đã được bán. Với số tiền gây quỹ ủng.
Mới đây, những người yêu thích dòng sách tư liệu lịch sử về đất nước, con người Việt Nam vui mừng khi biết tin nhà sách Đông A ra mắt cuốn sách Một chiến dịch ở Bắc Kỳ.
Tác phẩm của Đông A do dịch giả Đinh Khắc Phách chuyển ngữ, liên kết với nhà xuất bản Văn học ấn hành.
Đây cũng là cuốn mở đầu cho tủ sách Đông Dương của nhà sách Đông A.
một chiến dịch ở bắc kỳ là cuốn sách dạng ký sự du ký tái hiện lại con người cảnh vật
Sách dạng ký sự, du ký, tái hiện lại con người, cảnh vật cùng những nét.
Phong tục tập quán, lối sống, nghề nghiệp và nếp sinh hoạt của xã hội Bắc Kỳ và Trung Kỳ cuối thế kỷ XIX.
Qua những ghi chép lý thú và hàng trăm minh họa độc đáo của tác giả Charles Edouard, thầy thuốc, quân y kiêm nghệ sĩ nhiếp ảnh người Pháp.
Với vốn sống kinh nghiệm chiến trường và hơn hết là mối quan tâm sâu sắc đến văn hóa nước nhà.
Dù đã ở tuổi 90, nhận thấy Một chiến dịch ở Bắc Kỳ là cuốn sách có giá trị.
Dịch giả Đinh Khắc Phách đã làm việc cẩn trọng trong suốt 2 năm.
Mang đến cho độc giả những kiến thức chuẩn xác về sự kiện lịch sử, phong tục dân gian và tập quán truyền thống của người Việt.

Thấy ở đâu. Tôi nói tôi phục ông Hóc Ca ở cái chỗ này, có 2 năm thôi mà phải làm nhiệm vụ của bác sĩ quân y.
Mà ghi chép như thế nào, cách làm việc khoa học như thế nào, ghi chép như thế nào, hỏi han như thế nào.
Sách có bố cục 23 chương, đưa người đọc theo hành trình rong ruổi trên khắp các nẻo đường trong khoảng thời gian hơn 2 năm 1884 1886.
Trên hành trình này, tác giả đã có cơ hội gặp gỡ.
Tiếp xúc đủ mọi hạng người, từ những nhà buôn, cu ly, quan lại, ký lục, gia đình và trẻ con bản xứ, thậm chí cả vua Đồng Khánh.
Đầu tiên thì khi mà tôi cầm cuốn sách lên thì tôi thích nhất là những cái kho hình ảnh.
Những cái hình ảnh mà có vẻ như rất là mới mẻ đối với tôi.
Những cái đền đài xưa cũ, những cái phong tục tập quán, những con người, rồi hình ảnh phố Hà Nội.
Khác lạ so với cả hình dung của tôi, bởi vì là những cái hình ảnh đấy thì đã là cách đây khoảng 150 năm rồi.
Tuy nhiên khi mà đọc vào nội dung thì tôi cũng rất là thích.
Giá trị của cuốn sách là rất là cung cấp cho tôi thêm nhiều kiến thức và hình ảnh về Việt Nam ngày xưa.
Một chiến dịch ở Bắc Kỳ là cuốn sách quý với hơn 200 minh họa hiếm và đẹp về Việt Nam xưa.
Cách viết kiểu du ký ký sự khiến những ghi chép trở nên thú vị.
Và phù hợp với nhiều lứa tuổi, nhiều đối tượng độc giả.
Hiện nay cả nước có tới hơn 80 đơn vị nghệ thuật chuyên nghiệp với đủ các loại hình nghệ thuật.
Như kịch nói, tuồng, trèo, xiếc hay múa rối.
Tuy nhiên, những tác phẩm sân khấu dành cho thiếu nhi vẫn rất ít ỏi.
Mặc dù các vở diễn sân khấu thiếu nhi là rất cần thiết, bổ ích để nuôi dưỡng tâm hồn và giáo dục trẻ.
nhưng hiện nay các vừa diễn sân khấu thiếu nhi là rất cần thiết bổ ích để nuôi dưỡng tâm hồn và giáo dục trẻ

Khiến mảng sân khấu dành cho thiếu nhi đang bị thiếu hụt những tác phẩm sân khấu chất lượng.
Giáo dục bằng nghệ thuật là hướng đi vô cùng quan trọng đối với thiếu nhi.
Trong bối cảnh có rất nhiều loại hình giải trí, nhiều hiệu quả nhưng cũng lắm hệ lụy hiện nay.
Tuy nhiên, các tác phẩm sân khấu dành cho thiếu nhi ở nước ta hiện nay.
Thường chỉ được chú trọng đầu tư vào một vài thời điểm trong năm.
Như dịp quốc tế thiếu nhi hoặc Tết Trung thu.
Có những vở diễn đi diễn lại nhiều lần gây ra sự nhàm chán và không thu hút được các em nhỏ.
Đúng là bao nhiêu năm nay thì sân khấu vẫn đang thiếu.
Thậm chí là nó trống vắng cái khoảng nghệ thuật sân khấu dành cho thiếu nhi.
Cũng có cái đơn vị đã từng phục vụ các cái chương trình rất riêng cho thiếu nhi rồi.
Nhưng chưa đủ. Cả nước mà có một vài các cái đơn vị đang phục vụ cho thiếu nhi.
Thì không thể đủ được.
Nhà hát Tuổi Trẻ là một trong số rất ít các nhà hát duy trì được những buổi biểu diễn cho thiếu nhi.
Hàng tuần, hàng tháng hoặc diễn theo đơn đặt hàng. Đây là nhà hát hiếm hoi có nguồn khách thiếu nhi ổn.
Định và kêu gọi được nguồn xã hội hóa cùng chung tay xây dựng sân khấu thiếu nhi.
Thì cái công tác khán giả trẻ, công tác diễn viên, công tác biểu diễn dành cho lực lượng bé từ 4 tuổi.
Trở lên thì cả thế giới họ làm rất tốt từ nhiều năm rồi.
Và sân khấu hóa hoàn toàn học đường đã làm rất nhiều năm rồi, nhưng mà chúng ta nhiều khi mới làm.
Một cái hình thức. Chúng tôi là một trong những cái đơn vị mà cũng đang cố gắng để tiếp cận cùng với.
Các con để lấp thêm vào những khoảng trống để các con đỡ phải chơi game, đỡ phải xem ti vi.
Chương trình người lớn, cái Nhà hát Tuổi Trẻ là một trong những địa chỉ mà đem lại được một không gian tưởng.
Sân khấu thiếu nhi đang khủng hoảng vì hầu như các đơn vị sân khấu.
Không chú trọng đầu tư các tác phẩm cho khán giả nhỏ tuổi vì nhiều lý do. Đầu tư các vở cho thiếu.
Nhi tốn nhiều kinh phí hơn về mặt hình thức, lực lượng tác giả viết kịch bản cho thiếu nhi rất ít.
Và vì thế, số lượng kịch bản dành cho các cháu cũng ngày càng hiếm hoi. Điều dễ nhận thấy là các nhà.
Hát hiện nay sử dụng chủ yếu các kịch bản của tác giả nước ngoài, sử dụng các mô típ nhân vật nước.
Ngoài để giàn dựng như Nàng tiên cá, Cô bé bán diêm, Nàng Bạch Tuyết và Bảy chú lùn.
Nó là thời kỳ kinh tế thị trường. Đó thì bởi vì là các diễn viên họ cũng đều phải sống, các nhà hát cũng.
Đều phải sống, chẳng hạn như nhà hát chúng tôi cũng thế, tự chủ, chúng tôi phải lấy những cái biểu diễn.
Rối nước cho khách du lịch, các khán giả nước ngoài để bù cho những cái chương trình cho các cháu thiếu nhi.
Đó, chứ không nếu mà chẳng hạn thôi chỉ dành cho các cháu thiếu nhi không thôi thì làm sao mà đủ chi được.
Tác phẩm mà cho sân khấu nói chung thì chúng tôi vẫn đang để chung.
Chưa có những cái cuộc thi tác phẩm cho sân khấu thiếu nhi nói riêng. Chúng tôi chỉ mới có một cái.
Kế hoạch cho những cái tác phẩm đã xây dựng rồi của thiếu nhi thì tôi cho là cái này nó sẽ tổng.
Hòa hơn và nó sẽ đầy đủ hơn. Thì trước mắt là 2021 là chúng tôi cũng có một cái kế hoạch cho cái.
Cuộc liên hoan các cái tác phẩm cho thiếu nhi thì đây cũng chính là hướng không phải riêng gì tác giả.
Mà hướng các đạo diễn, các nghệ sĩ, rồi các đơn vị nghệ thuật, các loại hình nghệ thuật sẽ hướng tới.
Các cái chương trình nghệ thuật mà để phục vụ cho thiếu nhi. Không ít người vẫn cho rằng làm chương.
Trình cho thiếu nhi đơn giản, chỉ cần nhiều trò náo nhiệt, trang phục sân khấu đa màu sắc là đủ. Tuy.
Nhiên, để khai thác được tối đa hiệu quả mảng sân khấu này, các đơn vị nghệ thuật không những phải.
Đầu tư về công nghệ mà còn cần sự nghiêm túc và có kế hoạch rõ ràng trong khâu tổ chức, từ việc đặt.
Kịch bản đến giàn dựng. Nếu chỉ thực hiện theo kiểu mùa vụ thì chắc chắn vở diễn sẽ khó có sức sống.
Lâu bền, thực tế đã có không ít đơn vị, cá nhân dựng vở thiếu nhi không thể ra rạp vì sản phẩm không đủ chất lượng.
Để đáp ứng nhu cầu của khán giả. Những nhận thức của con trẻ ở độ tuổi bây giờ khác hẳn ngày xưa của chúng ta và càng khác những thời ngày xưa của bố mẹ chúng ta. Chúng tôi luôn liên tục thay đổi những món ăn, những mẫu mã và những cái sản phẩm, thay đổi những thông điệp và cách tiếp cận cũng như phương thức biểu đạt để các con chấp nhận được. Ngoài sự nỗ lực của các nhà hát thì các cấp quản lý cũng phải có những.
Chiến lược ngắn hạn và dài hạn để nhằm vực dậy mảng sân khấu dành cho thiếu nhi.

nghệ thuật các đơn vị quản lý nghệ thuật và các nghệ sĩ tham gia những chương trình phục vụ cho

nghiên cứu để làm sao mà phục vụ cho thiếu nhi chúng tôi sẽ hướng đến một việc là sẽ xây dựng những cuộc liên hoan rồi trao đổi nghiên cứu để làm sao mà phục vụ cho thiếu nhi

các tác phẩm nghệ thuật trong tất cả các loại hình sân khấu

thì đây cũng chính là một cố khích để cho các đơn vị nghệ thuật quan tâm hơn trên vấn đề này